Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri huyện Đức Hòa, báo cáo kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Và lắng nghe những ý kiến kiến nghị của các cử tri.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri ý kiến về vấn đề thu hồi tài sản vi phạm hiện nay thực hiện chưa được nhiều.
Do đó đề nghị các cấp, ngành tăng cường hơn nữa công tác này, bảo đảm thu hồi tài sản vi phạm.
Để phục vụ nhu cầu phát triển đất nước.
Đối với lĩnh vực tam nông, cử tri ý kiến, chúng ta đã đề ra quyết sách quan trọng.
Để phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long, thế nhưng hiện nay.
Việc triển khai các chương trình dự án vẫn chưa tiến hành.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Vui mừng thông báo những kết quả nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo đó, năm 2018, Chính phủ cùng các cấp ngành đã nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp.
Phát triển kinh tế xã hội, hoàn thành 12 trên 12 chỉ tiêu.
Quốc hội đề ra.